Sở Y tế Hà Nội đã phối hợp với Phòng Giáo dục và Đào tạo cùng Bệnh viện Sinh Pôn, Bệnh viện Thanh Nhàn tổ chức khám sức khỏe cho học sinh hai trường tiểu học và trung học cơ sở Hạ Đình, khu vực bị ảnh hưởng bởi vụ cháy công ty Rạng Đông.
Hơn 1 học sinh của các trường học ở phường Hạ Đình, Thanh Xuân, Hà Nội đã được các bác sĩ tiến hành khám sức khỏe miễn phí.
Sau nửa tháng xảy ra vụ cháy nhà kho công ty Dạng Đông, các em học sinh được khám mắt, tai, họng, tim.
Do không lấy mẫu máu, nước tiểu nên mỗi em chỉ mất chừng 5 phút.
Những trường hợp có biểu hiện bất thường sẽ được bác sĩ viết giấy chuyển viện.
Ngày mai, học sinh trường mầm non Ánh Sao và các lớp mẫu giáo tư thục trên địa bàn sẽ được khám miễn phí tại nhà văn hóa quận Thanh Xuân và trụ sở phường Thanh Xuân Trung.
Được biết trước đó do lo ngại môi trường ô nhiễm ảnh hưởng đến sức khỏe từ vụ cháy tại công ty Dạng Đông.
Nhiều phụ huynh trường tiểu học Hạ Đình đã cho con nghỉ học, nhưng đến nay nhiều học sinh xin nghỉ đã đi học trở lại bình thường.